Mã tấu hay là dao bấm, đó là những vật dụng vô cùng nguy hiểm, lại đang trở thành hung khí thường xuyên được các đối tượng tội phạm sử dụng trong những vụ án cướp giật xảy ra trong thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là tội phạm cướp giật tài sản cũng đang có dấu hiệu gia tăng tại các quận vùng ven.
Nạn nhân trong các vụ án này không chỉ mất tài sản mà còn gặp nguy hiểm đến sức khỏe, thậm chí là mất mạng trước những đối tượng sử dụng hung khí cướp giật tài sản hết sức manh động liều lĩnh này.
Quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh giáp ranh hai tỉnh Bình Dương và Đồng Nai có 502.000 dân, nhưng hơn 50% là dân vãng lai, lại có nhiều tuyến giao thông huyết mạch chạy qua.
Thời gian gần đây, tình hình tội phạm về cướp giật tài sản đang có chiều hướng gia tăng.
Cuối tháng 5 vừa qua, Công an quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được băng cướp gây ra vụ cướp điện thoại trên đường Kha Vạn Cân.
Đêm 28 tháng 5, khi thấy có dấu hiệu của sự chống trả, các đối tượng này liền rút dao bấm trong người tấn công lại người truy bắt.
Hậu quả đã khiến cho ba người là nạn nhân trong vụ cướp phải nhập viện điều trị.
Từ vụ việc trên, người dân hết sức lo lắng về tình trạng cướp giật trên địa bàn.
Công việc em hay đi ngoài đường hoặc là đi làm về tối á, thì cũng sợ cướp giật chứ. Nó chưa có ý định cướp giật thì mình tốt hơn mình che lại, đừng để nó thấy mình đeo dây chuyền hay là tiền bạc gì đó để làm người ta nảy sinh cái lòng tham.
Vì bây giờ cái tình trạng mà cướp giật rồi trộm cắp ngoài đường nó rất là nhiều. Mình chủ yếu là mình ra đường thì thường hay có vợ con mình đi cùng đó, cho nên là mình sợ ảnh hưởng đến gia đình thôi.
Ngoài các thủ đoạn cũ như cướp giật sử dụng xe phân khối lớn để áp sát nạn nhân, giật tài sản rồi bỏ chạy.
Hoặc chặn đầu xe nạn nhân trong đêm khuya để cướp giật. Bọn tội phạm còn có nhiều thủ đoạn mới rất tinh vi, táo tợn, sẵn sàng chống trả, xâm hại những người cố gắng bảo vệ tài sản của mình, đồng thời chống trả lực lượng chức năng bằng đủ mọi hung khí.
Các đối tượng cơ bản là ở các địa phương khác tới thì bọn chúng thì hoạt động rất là liều lĩnh, sử dụng phương tiện, có trường hợp thì là giấu hung khí ở trong người.
Về cái độ tuổi hoạt động của các đối tượng này thì đa số là trẻ hóa.
Nó nhắm vô các.
Người mà có để tài sản sơ hở nên là khuyến cáo người dân là hạn chế đeo các cái trang sức tài sản có giá trị ngoài đường và tự bảo quản cái tài sản của mình.
Trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chỉ đạo Công an thành phố trong 6 tháng cuối năm 2018 tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh phòng chống tội phạm. Lực lượng công an các quận huyện đẩy mạnh tuần tra ở các địa bàn trọng điểm phức tạp nhằm trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh, an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.